Ông Nguyễn Hữu Lê, Phó Giám đốc Sở Y tế tỉnh Nghệ An cho biết Sở Y tế đã đồng ý cho phép Bệnh viện Đa khoa thành phố Vinh.
Tiếp tục triển khai tiếp nhận khám và điều trị bệnh nhân bắt đầu từ 14 h ngày 17 tháng 6.
Vào sáng ngày 17 tháng 6, sau khi nhận công văn số 621 ngày 16 tháng 6 của Bệnh viện Đa khoa thành phố Vinh.
Về việc cho phép bệnh viện hoạt động khám chữa bệnh như bình thường.
Sở Y tế Nghệ An đã tổ chức đoàn kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19.
Và thực trạng quy trình phân luồng khai báo y tế, khám sàng lọc và xét nghiệm nhanh nguyên virus SARS-CoV-2 tại bệnh viện.
Sở Y tế Nghệ An yêu cầu Bệnh viện Đa khoa tp Vinh thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Theo quy định của Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch, của Bộ Y tế, Ban chỉ đạo phòng chống dịch tỉnh và Sở Y tế.
sở y tế nghệ an yêu cầu bệnh viện đa khoa thành phố vinh thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín